Tăng gấp đôi từ 700 triệu đô la Mỹ hiện nay lên tới 1 tỷ đô la Mỹ. Thưa quý vị và các bạn, Hiệp định Đối tác Tự nguyện về thực thi lâm luật, quản trị rừng và thương mại lâm sản sẽ giúp Việt Nam cải thiện thể chế về quản lý rừng, giải quyết tình trạng khai thác và thương mại gỗ trái phép, góp phần phát triển bền vững ngành chế biến gỗ xuất khẩu. Hiệp định được dự đoán sẽ mang lại tác động tích cực cho Việt Nam trên cả ba lĩnh vực: kinh tế, xã hội và môi trường. Trong đó nổi bật hơn cả là lợi ích về kinh tế, đặc biệt góp phần thúc đẩy thị trường xuất khẩu mặt hàng gỗ và sản phẩm gỗ của Việt Nam tại các thị trường, nâng cao uy tín và hình ảnh ngành chế biến gỗ xuất khẩu của Việt Nam trên toàn cầu.
Hiệp định Đối tác tự nguyện về thực thi lâm luật, quản trị rừng và thương mại lâm sản VPA FLEGT giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EU là hiệp định thương mại có tính chất ràng buộc về mặt pháp lý, nhằm mục tiêu cải thiện quản trị rừng và thúc đẩy thương mại gỗ và sản phẩm gỗ hợp pháp xuất khẩu từ Việt Nam sang thị trường EU.
Hiệp định Đối tác tự nguyện về thực thi lâm luật quản trị rừng và thương mại lâm sản VPA FLEGT giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EU gồm 27 điều và 9 phụ lục kỹ thuật. Nội dung chính của hiệp định là Việt Nam cam kết xây dựng và vận hành hệ thống đảm bảo gỗ hợp pháp của Việt Nam, gọi tắt là VNTLAS, phù hợp với đặc điểm chung của chuỗi cung của Việt Nam và quy định của EU để xác minh truy xuất nguồn gốc gỗ trong toàn bộ chuỗi cung, làm căn cứ để cơ quan có thẩm quyền của Việt Nam cấp giấy phép FLEGT cho các lô hàng gỗ và sản phẩm gỗ của Việt Nam xuất khẩu sang EU.
Đổi lại, các lô hàng gỗ và sản phẩm gỗ của Việt Nam có giấy phép FLEGT sẽ không phải thực hiện trách nhiệm giải trình về nguồn gốc gỗ hợp pháp theo quy định của EU.
Nếu quốc gia nào mà là đối tác của EU muốn xuất khẩu hàng vào EU mà không cần phải làm có trách nhiệm giải trình như quy định của họ thì phải đàm phán hiệp định đối tác tự nguyện.
Và cái hiệp định đối tác tự nguyện này nó sẽ, đó là một cái cam kết mà các quốc gia đàm phán phải xây dựng được một cái hệ thống đảm bảo gỗ hợp pháp.
Và xây dựng được cái cơ chế cấp phép FLEGT cho các lô hàng của Việt Nam xuất khẩu sang EU.
Như thế, các lô hàng này sẽ được miễn trừ trách nhiệm làm cái quy định giải trình. Cái trách nhiệm.

Hiệp định đối tác tự nguyện về thực thi lâm luật, quản trị rừng và thương mại lâm sản VPA Pleti.
Gỗ xuất khẩu vào EU phải là gỗ hợp pháp.
Dù doanh nghiệp dùng gỗ nguyên liệu trong nước hay nhập khẩu thì vẫn phải đảm bảo đầy đủ hồ sơ, giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của gỗ.
Điều này sẽ khiến chi phí tăng, doanh nghiệp phải thực hiện nhiều công đoạn để đảm bảo truy xuất nguồn gốc gỗ rõ ràng.
Hiện nay các cái doanh nghiệp xuất khẩu đi thì các nước họ yêu cầu rất.
Là nghiêm ngặt về các cái quy định gỗ hợp pháp.
Đặt ra một cái thử thách khác là các cái doanh nghiệp nhỏ và các doanh nghiệp mà từ trước đến nay họ chưa bao giờ tiếp cận với những cái khái niệm này.
Và họ cũng không, hay là người nông dân của mình cũng chưa có cái thói quen là.
Hoặc là người tiêu dùng ở trong nước cũng chưa có thói quen là kiểm tra bằng chứng các thứ vân vân.
Thì tôi nghĩ đấy là những cái thử thách cũng sẽ rất là lớn.
Đối với Bộ Nông nghiệp thì cũng phải cụ thể hóa hơn nữa.
Các cái chính sách hỗ trợ cho các cái chủ rừng, các hộ gia đình trong cái chính sách giao đất khoán rừng.
Và cái thứ hai nữa là hỗ trợ cho các cái chủ rừng xây dựng cái chứng chỉ quản lý rừng bền vững FSC.
Thì có được FSC thì mới nói đến tham gia vào cái thị trường.
Yếu tố tiên quyết để thúc đẩy tăng trưởng lâm nghiệp và tận dụng được các cơ hội mà hiệp định mang lại.
Đó là tuyên truyền để người trồng rừng hiểu được vai trò quan trọng của việc thực hiện các quy định để được cấp chứng chỉ rừng bền vững.
Cùng với đó là đẩy mạnh liên kết giữa người trồng rừng và doanh nghiệp chế biến, tiêu thụ lâm sản.
Vấn đề này những năm qua cũng đã được ngành lâm nghiệp quan tâm.
Và đây cũng là tiền đề quan trọng để truy xuất nguồn gốc gỗ hợp pháp.
Ông Lê Thảo ở thôn Thiện Chánh, xã Cam Thủy, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Có hơn 22 hectare rừng tràm khoảng 5 năm tuổi.
Với độ tuổi này, những năm trước đây, ông có thể bán cho các đơn vị thu mua với giá từ 70 đến 80 triệu đồng trên một hectare.
Tuy nhiên, khi biết đến dự án trồng rừng bền vững theo tiêu chuẩn FSC, ông đã mạnh dạn đăng ký tham gia.
Thời gian trồng rừng kéo dài từ 9.
tiêu chuẩn trồng và chăm sóc cũng không đáng đáng đáng
Chăm sóc cũng đòi hỏi khắt khe hơn.
Nhưng bù lại, mỗi hectare rừng có giá từ 400 đến 500 triệu đồng.
Cao hơn từ 6 đến 7 lần cách làm truyền thống.
Hiện nay toàn xã Cam Thủy, tỉnh Quảng Trị có 9 hộ tham gia dự án trồng rừng bền vững theo tiêu chuẩn FSC.
Với tổng diện tích lên đến 29 hectare.
Những người trồng rừng như ông Thảo đã có thể yên tâm hơn về đầu ra cũng như giá trị của rừng trồng.
Nhóm tôi cũng có là đầu khi tham gia.
Gồm có là 8 hộ, gồm có 116 ha trong năm 2013.
Thì qua quá trình là chúng tôi là vừa bán từ năm 23 đến hôm nay là 4 năm.
Thì năm nào chúng tôi có bán.
Do đó là thấy cái lợi nhuận lợi ích thực tế là mang lại hiệu quả cao.
Do đó là hiện nay là chúng tôi vận động thêm tức là 4 hộ nữa.
Tức là hiện nay rừng FSC chúng tôi cũng có là 170 hecta.
Trồng rừng ép xi thì đã mang lại lợi ích là kinh tế.
Thực tế là lợi nhuận là so với là.
Rừng thường là lợi nhuận từ 15 đến 20%.
Đến nay, tỉnh Quảng Trị có trên 25 hectare rừng gỗ lớn.
Được cấp chứng chỉ quản lý rừng bền vững FSC.
Chiếm đến 40% tổng diện tích rừng gỗ lớn được cấp chứng chỉ FSC.
Dẫn đầu cả nước về phát triển loại rừng này.
Trong đó ba công ty lâm nghiệp gồm.
Bến Hải, Đường Chín và Triệu Hải.
Với diện tích trên 20 hectare.
Còn lại là của hơn 570 hộ dân ở các huyện Vĩnh Linh, Hải Lăng.
Không chỉ ở Quảng Trị.
Hiện nay tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Việc cấp chứng chỉ rừng bền vững.
Cũng đang được đẩy mạnh và mang lại hiệu quả.
Thế thì các hộ gia đình có gỗ.
Bán cho doanh nghiệp chế biến.
Và doanh nghiệp chế biến lại quay lại là hỗ trợ.
Các hộ gia đình là quản lý rừng bền vững.
Và cấp chứng chỉ rừng quốc tế.
Trong 2 năm thì tỉnh Tuyên Quang là.
Đã cấp chứng chỉ rừng đến thời điểm hiện nay.
Được 19.700 có lẻ hecta.
Tức là chiếm 1/10 cả nước.
Những năm gần đây.
Thương mại gỗ, đổ gỗ trong nước.
Và trên thế giới tăng trưởng mạnh.
Việt Nam đã vươn lên trở thành nước đứng thứ.
5 trên thế giới và số 1 châu Á.
Trong lĩnh vực xuất khẩu gỗ và lâm sản.
Đồ gỗ của Việt Nam được tiêu thụ.
Tại 120 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trên thế giới.
Với 5 thị trường chính là Mỹ, Trung Quốc, Nhật Bản, EU.
Năm 2017, giá trị xuất khẩu lâm sản.
Đạt trên 8 tỷ đô la Mỹ.
Tháng của năm 2018.
Xuất khẩu lâm sản tiếp tục tăng trưởng.
Đạt 7,6 tỷ đô la Mỹ.
Xuất siêu lâm sản chính là 5,72 tỷ đô la Mỹ.
Là một trong những ngành.
Có giá trị xuất khẩu.
Đứng đầu trong lĩnh vực nông nghiệp.
Tổng giá trị kim ngạch xuất khẩu của toàn ngành.
Mục tiêu của ngành lâm nghiệp.
Là phấn đấu đến năm 2020.
Xuất khẩu của ngành.
Đạt 12 đến 13 tỷ đô la Mỹ.
Và đến năm 2025.
Đạt từ 18 đến 20 tỷ đô la Mỹ.
Việc Liên minh châu Âu EU.
Ký kết hiệp định đối tác tự nguyện về.
Lâm luật, quản trị rừng và thương mại lâm sản.
Sẽ tiếp tục tạo ra những cơ hội.
Để gỗ và sản phẩm từ gỗ của nước ta.
vào được sâu hơn ở thị trường này.
Để tận dụng được các cơ hội.
Mà Hiệp định Đối tác Tự nguyện.
Về thực thi lâm luật, quản trị rừng và thương mại lâm sản.
Mang lại còn rất nhiều việc phải làm.
Đặc biệt là việc xây dựng hệ thống.
Đảm bảo gỗ hợp pháp Việt Nam.
Gọi tắt là VNLAS.
Phù hợp với đặc điểm chuỗi cung của Việt Nam.
Và quy định của EU.
Để xác minh truy xuất nguồn gốc gỗ.
Trong toàn bộ chuỗi cung.
Làm căn cứ để cơ quan có thẩm quyền của Việt Nam.
Cấp giấy phép.
Cho các lô hàng gỗ.
Và sản phẩm gỗ của Việt Nam xuất khẩu sang EU.
Có thể nói Hiệp định Đối tác Tự nguyện.
Về thực thi lâm luật, quản trị rừng và thương mại lâm sản.
Giữa Việt Nam và EU.
Đang mở ra những cơ hội.
Nhưng cũng kèm theo không ít những thách thức.
Đối với ngành lâm nghiệp Việt Nam.
Vậy giải pháp mà ngành lâm nghiệp đưa ra là gì?
Để khắc phục được các khó khăn nội tại.
Và tận dụng được các cơ hội mà hiệp định mang lại.
Câu trả lời sẽ có trong cuộc phỏng vấn ngay sau đây.
Của phóng viên truyền hình nhân dân.
Với ông Phạm Văn Điển.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Lâm nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Xin chào ông.
Hiệp định đối tác tự nguyện về thực thi lâm luật.
Quản trị rừng và thương mại lâm sản.
VPA giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu.
EU vừa được ký kết.
Điều này sẽ có tác động như thế nào?
Đến việc xuất khẩu gỗ của Việt Nam vào thị trường này ạ?
Tác động tích cực của VPA.
Là chủ đạo.
Một ấy là VPA.
Cái việc ký hiệp định này.
Một cái sự ghi nhận.
Nỗ lực của Việt Nam.
Nó cũng có tác động là thúc đẩy.
Cái đà tăng trưởng đang lên của lâm nghiệp.
Và xuất khẩu gỗ.
Của Việt Nam.
Thứ hai là hiệp định VPA này.
Thì sẽ có tác động.
Là cải thiện.
Thể chế về quản lý rừng.
Ở Việt Nam.
Theo hướng tốt hơn.
Và hòa đồng vào.
Cái xu thế.
Chung của thế giới.
Thứ ba nữa là.
Hiệp định cũng tác động.
Đến tăng trưởng xuất khẩu gỗ.
và lâm sản cho Việt Nam.
Vậy giải pháp mà ngành đưa ra là gì?
Để chúng ta có thể tận dụng được các cơ hội.
Mà VPA mang lại.
Cũng như đạt được mục tiêu xuất khẩu.
Mà ngành đề ra.
Thì thứ nhất là.
Chúng ta phải thúc đẩy cái việc mà.
Phê chuẩn hiệp định.
Thì dự kiến là quý 1 năm 2019.
Thì sẽ được.
Chính phủ phê duyệt.
Hiệp định về phía Việt Nam.
Còn về phía châu Âu.
Thì sẽ do nghị viện.
Của Liên minh châu Âu.
Thì đấy là việc chúng ta phải làm.
Và kế tiếp.
Việc tiếp theo là chúng ta sẽ xây dựng.
Một nghị định.
Về đảm bảo.
Và phát triển.
Hệ thống quản lý gỗ.
Để thực thi nghị định.
Cái việc thứ ba nữa là.
Thực thi cái nghị định này.
Đòi hỏi là.
Có một số quy trình thủ tục.
Một số cái cách thức.
Nó phải khác trước.
Cho nên chúng ta phải đào tạo.
Xây dựng năng lực.
Cho các đối tượng có liên quan.
Và đặc biệt ở đây là các doanh nghiệp.
Kể cả doanh nghiệp nhập khẩu.
Và doanh nghiệp xuất khẩu gỗ.
Để chúng ta.
Thực thi đúng.
Các cái cam kết trong nghị định.
Thêm một cái việc nữa.
Là chúng ta.
Đã và đang triển khai.
Là các cái dự án có liên quan đến.
VPA và không chỉ cho Việt Nam.
Mà cho các nước.
Các cái mắt xích.
Các cái đối tác có liên quan đến Việt Nam.
Và một cái giải pháp nữa.
Cũng rất quan trọng.
Là chúng ta sẽ tổ chức tuyên truyền.
Để cho người người, nhà nhà, mọi người.
Các chủ rừng đều biết.
Thưa quý vị và các bạn.
Hiệp định đối tác tự nguyện về thực thi lâm luật.
Quản trị rừng và thương mại lâm sản giữa Việt Nam và EU.
Được kỳ vọng sẽ góp phần.
Tạo điều kiện chủ động cho các doanh nghiệp.
Giảm mức rủi ro cho các lô hàng xuất khẩu.
Vào thị trường EU.
Bên cạnh đó, uy tín của Việt Nam cũng nâng lên.
Tạo thuận lợi cho các mặt hàng gỗ và lâm sản của chúng ta.
Xuất khẩu vào thị trường Hoa Kỳ.
Úc, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Và những thị trường có những quy định tương tự như EU.
Về nguồn gốc gỗ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Mọi thông tin về nông nghiệp quý vị quan tâm.
Xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động.
Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nongnghiepchuyenđong@gmail.com.
Chương trình được phát sóng định kỳ vào 18 giờ thứ năm.
Phát lại vào 7 giờ 30 phút thứ sáu.
Và 13 giờ 15 phút thứ bảy hàng tuần.
Trên truyền hình Nhân dân.
Ngoài ra, quý vị cũng có thể truy cập vào trang web.
Nhân dân tv.vn để xem lại chương trình.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.
trong những chương trình sau